Trong những ngày gần đây, tại Cà Mau đã xảy ra vụ việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi.
Độ tuổi chưa có vaccine phòng covid mười chín phù hợp.
Sau khi vụ việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh đã chỉ đạo xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy trình tiêm chủng vaccine.
Nhất là do lỗi chủ quan dẫn đến nhầm lẫn nghiêm trọng này.
Ngày 6 tháng 4, ông Nguyễn Minh Luân, Phó Chủ tịch Ủy ban dân tỉnh Cà Mau vừa có văn bản cho biết.
Chủ tịch tỉnh này đã chỉ đạo giám đốc sở y tế và các địa phương chấn chỉnh lại công tác tiêm chủng.
Động thái trên sau khi xảy ra việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi.
Xảy ra tại trạm y tế xã Tam Giang Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Theo đó, Chủ tịch tỉnh Cà Mau yêu cầu các đơn vị được giao nhiệm vụ tiêm chủng các loại vaccine phòng bệnh.
Phải tuyệt đối tuân thủ quy trình kỹ thuật.
Trước khi tiêm chủng phải kiểm tra năm đúng: đúng đối tượng, đúng vaccine, đúng liều, đúng đường sử dụng, đúng lịch tiêm.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, tuyệt đối không để nhầm lẫn trong tiêm chủng.
Kịp thời kiểm điểm trách nhiệm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy trình tiêm chủng.
Nhất là những lỗi do chủ quan gây ảnh hưởng không tốt cho ngành y tế.
Trước đó ngày 1 tháng 4, bé NNM hơn 7 tháng tuổi, ngụ xã Tam Giang Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Được gia đình đưa đến trạm y tế xã Tam Giang Tây để tiêm vaccine trong đợt tiêm chủng mở rộng.
Vaccine được chỉ định tiêm cho bé M là loại 5 trong 1.
Tuy nhiên, nhân viên y tế đã tiêm nhầm vaccine Pfizer ngừa COVID-19 cho trẻ 7 tháng tuổi này.
Hiện bé M đang được điều trị ở Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau, sức khỏe ổn định.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết.
Qua rà soát quy trình tiêm cơ bản chặt chẽ.
Có thể do sơ suất chủ quan của nhân viên y tế nên dẫn đến việc tiêm nhầm vaccine.
Tiêm nhầm vaccine cho trẻ quả thực là một lỗi sai nghiêm trọng.
Nhất là khi vaccine phòng covid mười chín chưa có loại thích hợp cho trẻ 7 tháng tuổi sử dụng.
May mắn thay, bé M trong vụ việc hiện vẫn ổn định về sức khỏe và đang được tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Song xử lý nghiêm nhân viên y tế đã gây ra lỗi.
Vẫn là việc cần thiết nhằm tăng cường sự tập trung cho công tác tiêm chủng hơn nữa.